Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội kiến với Tổng thống Myanmar Win Myint.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục đẩy mạnh các lĩnh vực hợp tác có tác động tích cực.
Đối với việc thắt chặt tình hữu nghị và giao lưu nhân dân.
Tại buổi hội kiến, Tổng thống Win Myint và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ nhận định.
Quan hệ đối tác hợp tác toàn diện giữa hai nước đang phát triển tốt đẹp.
Với nhiều chuyển biến tích cực trong các lĩnh vực, đặc biệt tình hữu nghị.
Sự hiểu biết lẫn nhau và tin cậy chính trị ngày càng được thắt chặt.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam hết sức coi trọng.
Và luôn mong muốn tăng cường quan hệ với Myanmar.
Tổng thống Win Myint ủng hộ việc đẩy mạnh hợp tác trên tất cả các kênh.
Kể cả kênh Đảng và Quốc hội và trên nhiều lĩnh vực.
Thiết thực hướng tới kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước trong năm 2019.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Tổng thống Win Myint tiếp tục chỉ đạo.
Đáp ứng các nguyện vọng chính đáng của doanh nghiệp Việt Nam đang đầu tư tại Myanmar.
Hai nhà lãnh đạo cũng nhất trí tiếp tục đẩy mạnh các lĩnh vực hợp tác có tác động tích cực.
Đối với việc thắt chặt tình hữu nghị và giao lưu nhân dân như văn hóa, thể thao, du lịch.
Lao động và Giáo dục Đào tạo.
Về các vấn đề khu vực và quốc tế, hai nhà lãnh đạo nhất trí ủng hộ lẫn nhau.
Tại các diễn đàn quốc tế, khu vực.
Về vấn đề Biển Đông, hai nhà lãnh đạo nhất trí cho rằng là thành viên ASEAN.
Việt Nam và Myanmar cùng các nước ASEAN cần tiếp tục ủng hộ lập trường chung của ASEAN.
Về vấn đề Biển Đông, góp phần duy trì hòa bình, ổn định trên Biển Đông.